Tạo điều kiện thuận lợi cho việc phát triển kinh tế xã hội của huyện, đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp.
Những năm gần đây, nhiều vùng chuyên canh lúa, mía, cây ăn trái, nuôi trồng thủy sản mang lại hiệu quả kinh tế cao đã đóng góp tích cực vào việc nâng cao mức sống của người dân, xóa hộ đói, giảm hộ nghèo trên địa bàn huyện.
thực hiện nghị quyết của tỉnh đảng bộ sở khoa học công nghệ cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh